Thưa quý vị, kiểm soát chặt chẽ người về từ vùng dịch, cách ly 14 ngày người về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Test tất cả những người vào Hà Nội. Đó là nội dung chính của công điện số 14 do Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa ký ban hành vào đầu giờ chiều ngày hôm nay.
Theo đó yêu cầu người dân từ thành phố Hồ Chí Minh hoặc các vùng dịch khác hoặc có tiếp xúc trực tiếp với các trường hợp nêu trên phải khai báo đầy đủ.
Trung thực, phải có giấy xét nghiệm âm tính virus SARS-CoV-2 tối đa 3 ngày trước khi trở lại thành phố.
Các trường hợp có kết quả xét nghiệm âm tính nhưng đi vào các địa bàn có dịch nêu trên vẫn phải thực hiện xét nghiệm trước khi trở lại thành phố.
Công an tp Hà Nội chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng trên địa bàn triển khai các chốt kiểm soát tại các cửa ngõ lớn.
Đường ngang, ngõ tắt, đường nhánh, bến thủy nội địa, các bến tàu, bến xe liên tỉnh vào thành phố và tại cụm cảng hàng không miền Bắc.
Kiểm soát toàn bộ người phương tiện ra vào thành phố tại các chốt kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn thành phố, đảm bảo hạn chế tối đa mầm bệnh xâm nhập.
Từ 0 giờ 0 phút ngày 13 tháng 7 năm 2021, áp dụng các biện pháp phòng chống dịch bắt buộc đối với tất cả những người đến từ thành phố Hồ Chí Minh và các vùng dịch.
Cũng từ 0 giờ ngày 13 tháng 7, dừng tất cả các hoạt động nhà hàng, cơ sở dịch vụ ăn uống tại chỗ chỉ cho phép bán hàng mang về, các cửa hàng cắt tóc gội đầu.
Thành phố tiếp tục yêu cầu dừng triệt để hoạt động vui chơi, tập thể dục, tụ.